Về thôi, còn đâu mà em hay ngồi đây. Không, nước của anh mà, anh mang trong quán là trong kia ra mà. Anh có biết là từ ngày hôm nay thì không được tụ tập vào các cái địa điểm như này không? Ờ, anh không biết đâu, anh chỉ biết thấy các quán nước không bán thôi chứ còn không biết là tụ tập như nào. Hiện nay, tình hình dịch bệnh trên cả nước đang diễn biến nhanh và phức tạp. Số ca mắc hàng ngày vẫn tăng cao tại một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 7 năm 2021, Hà Nội đã ghi nhận thêm 16 trường hợp mắc trên địa bàn các quận, huyện, trong đó có những trường hợp là công nhân tại khu công nghiệp.
Người dân trở về Hà Nội có yếu tố dịch tễ liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Bắc Giang.
Đánh giá hiện nay.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh quay trở lại cộng đồng là rất cao. Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công điện số 13 yêu cầu tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thành phố yêu cầu siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch covid mười.
Dịch bệnh phát triển phức tạp với sự lây lan của biến chủng mới Delta.
Nếu chủ quan lơ là phòng dịch, nguy cơ mất an toàn là điều có thể xảy ra với tất cả chúng ta.
Biến thể Delta có nghĩa là gì?
Là cái con virus đấy nó không còn giống hệt như ban đầu.
Đấy, nó đột biến.
Mà khi nó đột biến như thế thì cái độc lực của nó mạnh hơn.
Và vì cái độc lực của nó mạnh hơn cho nên cái khả năng sống ở trong môi trường các cái vật bám và không khí.
Cái khả năng xâm nhập vào trong đường hô hấp của mỗi người của chúng ta nó mạnh hơn.
Và như thế thì nó sẽ gây bệnh.
Nhanh hơn, lây mạnh hơn và đôi khi có những trường hợp nó làm cho bệnh nặng hơn.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Tạ Hiện trước đây là một trong những con phố sầm uất bậc nhất Hà Nội.
Với nhiều hoạt động giải trí hấp dẫn. Do ảnh hưởng của dịch bệnh, nhiều tháng nay, hiu quạnh, khó khăn là tình trạng chung mà những hộ kinh doanh tại đây đang gặp phải.
Trải qua khó khăn, người dân tại đây hiểu rằng chỉ có chấp hành nghiêm các phương pháp phòng chống dịch.
Và khuyến cáo của nhà nước mới có thể giúp cuộc sống bình thường trở lại.
Đương nhiên Covid là ảnh hưởng là đúng rồi, ai cũng thế thôi, không phải mình nhà ai cả.
Mỗi người có một ý thức thì đâu nó vào đấy.
Nếu mà người ta đi tập thể dục mà có chỗ mà không có người thì không vấn đề gì, mà đông quá người ta phải đeo khẩu trang, tóm lại người ta cấm thì mình tránh.
Cái đấy là ý thức người ta kém.
Từ hồi có dịch bây giờ đóng cửa không có Tây sang không bán ở chợ.
Bây giờ thì mưu sinh thì.
Ta vẫn cứ phải bán đi.
Vẫn cứ phải cố gắng kiếm, mình phải có ý thức một chút, mỗi người có một tí ý thức. Covid-19.
Và sự chủ quan lơ là đã làm cho nhiều quốc gia, lãnh thổ trên thế giới phải trả giá bằng chính tính mạng của con người.
Nghiêm túc thực hiện các thông báo yêu cầu của chính quyền, khuyến cáo của Bộ Y tế trong phòng chống dịch.
Nâng cao ý thức của cá nhân.
Ủng hộ quỹ vaccine và tiêm vaccine.
Để tạo ra miễn dịch cộng đồng.
Chìa khóa để đẩy lùi Covid.